Thanh Hóa có tuyến biên giới đất liền là 213 km, giáp với tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Hưởng ứng chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
An ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới. Toàn bộ hệ thống cột mốc đều được nhân dân đăng ký tham gia bảo vệ.
5 giờ sáng, già làng Hà Văn Trốn đã có mặt để đi tuần với các chiến sĩ biên phòng.
Mươi năm âm thầm tuần tra biên giới, già làng Hà Văn Trốn đã nhận được hàng chục tấm bằng khen của các cấp, các ngành trao tặng.
Với ông, phần thưởng lớn nhất chính là sự tin tưởng của dân trong bản cũng như cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Lẫn nhau thì cả hai bên là phải nói là tuyệt vời, không có cái gì xảy ra. Dù tuổi đời còn trẻ, anh Giàng A Chìa, người dân tộc Mông ở Bản Ón, đã có hơn 20 năm tự nguyện tham gia bảo vệ đường biên cột mốc.
Bất kể nắng mưa.
Mỗi tháng một lần, dấu chân của anh đều đặn in trên cung đường rừng hơn 10 km để làm nhiệm vụ.
Tháng nào cũng đi.
Thì nếu mà lên đây có dấu hiệu gì thì về nhà cũng kịp thời báo cáo với tổ công tác, với bộ đội biên phòng, đồn biên phòng.
Ngoài bản thì học dân lúc nào, buổi nào học dân thì cũng tuyên truyền cho người dân.
Cột mốc là cột mốc chung.
Thì tất cả người dân cũng phải có chứng nhận.
Cứ định kỳ hàng tháng, anh Phan Văn Cấu lại chuẩn bị cùng người cháu họ vượt rừng lên đỉnh Kéo Táp.
Cao 2.000 mét so với mặt nước biển để trông coi cột mốc này.
Đây là cột mốc 286 mà bố của anh Phan Văn Cấu, già làng Phan Văn Siết đã bảo vệ như người thân trong suốt hơn 30 năm. Mùng 5.
Tháng 7 2019 là bố đã mất.
Mất thì trước khi bố ốm đau thì bố cũng đưa các con các cháu lên thăm cột mốc.
Hướng dẫn các cháu đi xem cột mốc bảo vệ thế nào, quét dọn thế nào thì hiện tại bây giờ thì cũng như là cha truyền.
Chỉ thị 01 mới bắt đầu thực hiện trong 5 năm nhưng đã có nhiều tấm gương hàng chục năm bảo vệ cột mốc.
Đời sống vùng biên tại Thanh Hóa đang từng bước đi lên, trật tự an toàn xã hội ổn định.
Đằng sau thành quả đó có đóng góp không nhỏ của chính quyền các cấp và bà con nhân dân nơi đây.